Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa thông tin, qua công tác hậu kiểm quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe trên mạng Internet.
Cục đã phát hiện thực phẩm bảo vệ sức khỏe Great Thon, thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên tán sỏi Tống Thạch Hoàn.
Quảng cáo như thuốc chữa bệnh, không đúng bản chất, lừa dối người tiêu dùng.
Thực phẩm Gritro do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Gripmai có địa chỉ tại số 22A.
Khu Hà Liễu, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên tán sỏi Tống Thạch Hoàn do công ty cổ phần Onepharm có địa chỉ phòng 201 tầng 2 số 15 ngõ 30 phố Mai Anh Tuấn.
Phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Cục An toàn thực phẩm đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý vi phạm.